Tỉnh Kiên Giang cho biết sẽ tháo dỡ toàn bộ 79 căn biệt thự xây dựng không phép tại xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Và hiện Ủy ban Nhân dân tỉnh đang chỉ đạo các ngành chức năng hoàn tất thủ tục cần thiết để trả lại hiện trạng và thu hồi quỹ đất cho nhà nước.
Nguyên nhân do ngành chức năng đã nhiều lần ra thông báo mời chủ những căn biệt thự trên đến làm việc, xác minh nguồn gốc đất.
Quá trình mua bán chuyển nhượng quyền sử dụng xong đã quá thời hạn cuối ngày 30 tháng 9 nhưng vẫn không có người nào đến liên hệ.
Khu đất xây dựng 79 căn biệt thự nói trên rộng khoảng 18 hectare là đất được Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang thu hồi.
Giao cho Ủy ban nhân dân xã Dương Tơ trực tiếp quản lý.
Cách đây khoảng 3 năm, một số người dân địa phương đã tiến hành bán đất bằng giấy tay cho nhiều người từ các tỉnh, thành phố khác vào mua.
Sau đó, những người này đã tiến hành tự chia lô, làm hạ tầng, bán lại cho nhiều người khác xây dựng tổng cộng 79 căn nhà dạng biệt thự kiên cố.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần ra thông báo mời chủ nhân các căn biệt thự này tới làm việc nhưng không có ai lên làm việc.